Thưa quý vị, đền chùa trong tín ngưỡng của người Việt Nam là nơi rất linh thiêng.
Chính vì vậy, người Việt có những kiêng kỵ nhất định ở chốn tâm linh để tránh những điều không may mắn, tai họa có thể xảy ra.
Như mặc trang phục phản cảm, lừa đảo, trộm cắp của đền chùa, vân vân.
Tuy nhiên, nhiều kẻ gian lợi dụng sơ hở, thiếu cảnh giác của người quản lý nên trộm tài sản của đền chùa gây bức xúc trong dư luận.
Những hành động phản cảm ấy đã được camera an ninh ghi lại. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Vào chùa thắp nhang, người phụ nữ tiện tay trộm luôn tiền công đức.
Sau khi thành tâm thắp nén nhang, lợi dụng sự vắng vẻ của ngôi chùa, người phụ nữ trong đoạn clip đã nhanh tay thó luôn tiền trong hòm công đức.
Hành động của người phụ nữ này đã khiến cư dân mạng hết sức phẫn nộ.
Ngày 29 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện một clip ghi lại hình ảnh một người phụ nữ lợi dụng lúc vắng người lấy trộm tiền công đức sau khi thắp nhang khiến nhiều người xôn xao.
Hình ảnh từ clip cho thấy người phụ nữ khoảng 40 tuổi.
Vào trong chùa, ngó nghiêng xung quanh rồi thắp nhang.
Sau đó, lợi dụng lúc chùa vắng người, người phụ nữ đã dùng vật lấy trộm tiền trong hòm công đức rồi bỏ đi.
Qua xác minh được biết, sự việc xảy ra tại chùa Trung Nghĩa, đường Lê Đức Thọ, phường 17, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ngày, đại diện của sư trụ trì chùa Trung Nghĩa, quận Gò Vấp xác nhận tại chùa vừa bị mất trộm tiền công đức.
Theo vị sư đại diện chùa, khoảng 7 giờ sáng ngày 28 tháng 7, có hai người phụ nữ đi trên một xe máy đến viếng chùa.
Sau khi đi vào thắp nhang ở chính điện là tầng trệt, một trong hai người phụ nữ đi theo lối cầu thang lên tầng 1, người còn lại vẫn ở dưới nghe điện thoại.
Khi lên tầng 1, người phụ nữ khoảng 40 tuổi mặc quần jean, áo khoác, thắp nhang rồi dò mắt nhìn xung quanh.
Lợi dụng lúc vắng người, người phụ nữ cúi xuống móc trộm tiền công đức, sau đó bỏ đi.
Sau khi hai người phụ nữ rời khỏi chùa, sư trụ trì chùa Trung Nghĩa nhận thấy những biểu hiện bất thường của hai người phụ nữ.
Nên mở camera kiểm tra thì phát hiện hành động trộm tiền công đức của đối tượng trên.
Theo sư trụ trì, do không biết số tiền công đức bị mất là bao nhiêu và nghĩ rằng Phật tử đến viếng có thể đang gặp khó khăn.
Cần tiền nên không trình báo sự việc này đến công an.
Được biết, trước đó tại chùa Trung Nghĩa đã bị mất trộm nhiều lần, tài sản chủ yếu là đồ vật trong chùa.
Sau đó, chùa lắp đặt camera để theo dõi.
Cảnh giác hơn với tình trạng trộm cắp.
Phẫn nộ, nhóm thanh niên đi xe ô tô vào chùa ăn trộm tiền công đức.
Lợi dụng trong chùa vắng vẻ, nhóm thanh niên đã chia người ra canh gác.
Rồi dùng dây kẽm móc tiền từ hòm công đức, sau đó bị nhà chùa phát hiện, liền vội vàng bỏ chạy.
Tại thời điểm diễn ra vụ việc, đoạn clip đã nhận được rất nhiều bình luận và lượt chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Theo đó, vào ngày 10 tháng 11 năm 2015, Đại tá Cao Văn Cảnh,
Là trưởng công an thị xã Buôn Hồ, Đắk Lắk cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra đang tiến hành điều tra làm rõ.
về hành vi trộm cắp tiền của một nhóm đối tượng tại một ngôi chùa trên địa bàn thị xã.
Theo đó, vào những ngày gần đây, trên mạng xã hội lan truyền một clip ngắn về một nhóm thanh niên.
Vào chùa Thiên An, thị xã Buôn Hồ đã dùng dây kẽm để móc trộm tiền ở hòm công đức của chùa.
Sau khi lấy được tiền thì liền vội vàng giấu số tiền ăn trộm vào áo rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sư thầy Thích Nhuận Tấn là trụ trì chùa Thiện An cho biết vụ trộm cắp này xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 27 tháng 10.
Thời điểm trên, một nhóm khoảng 6 tới 7 người đi trên một chiếc xe Innova mang biển số của thành phố Hồ Chí Minh ghé vào chùa để đi lễ.
Thầy Tấn cho hay trong chùa có gắn camera theo dõi nên lúc đó tôi đang ngồi phía trong.
Trên màn hình thấy họ đang canh chừng và có người khác thì dùng dây kẽm móc tiền ở hòm công đức của chùa.
Thấy vậy thì tôi lập tức đi ra, biết bị phát hiện.
Các đối tượng này đã nhanh chóng bỏ trốn. Nếu tôi không ra, chắc chùa còn bị lấy nhiều tiền hơn nữa.
Cũng theo thầy Tấn, số tiền các đối tượng này lấy được là khoảng vài trăm ngàn đồng.
Tại chùa từng xảy ra nhiều vụ trộm cắp nên nhà chùa đã gắn camera để theo dõi thì phát hiện vụ việc trên.
Tôi cũng chưa trình báo đến công an vì số tiền không lớn.
Nhưng đã chia sẻ video để các chùa khác có sự cảnh giác, tránh được tình trạng trộm cắp do những kẻ trá hình đi lễ chùa nhưng có mục đích xấu, thầy Tấn nói thêm.
Đại tá Cảnh cũng cho biết do chùa không báo thông tin nên sau khi clip đăng tải, công an thị xã mới nắm được sự việc.
Hiện đã chỉ đạo lấy video gốc để kiểm tra rà soát các đối tượng trên cùng chiếc xe mà các đối tượng này sử dụng.
Bên dưới đoạn clip, nhiều người đã để lại bình luận của mình như sau.
Ở nơi linh thiêng như vậy mà cũng dám lộng hành trộm cắp, không sợ bị quả báo hay sao?
Quá là coi thường pháp luật, cần phải xử lý nghiêm minh nhóm đối tượng này.
Đi xe sang mà vẫn trộm cắp, thật là khó hiểu.
Qua đoạn clip này, có thể thấy có những người dù đi xế xịn, sang chảnh nhưng vẫn có những hành vi trộm cắp đáng xấu hổ, khiến cộng đồng mạng hết sức ngán ngẩm.
Có lẽ bởi vậy mà ông bà ta có câu không thể trông mặt mà bắt hình dong.
Nhà thờ lớn. Trong đêm vắng, nhóm thanh niên đang cặm cụi câu tiền từ hòm công đức.
Hành động phản cảm này khiến ai nấy đều phải bày tỏ sự phẫn nộ.
Theo đó, vào ngày 23 tháng 3 năm 2000.
23, Công an phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa bắt giữ nhóm đối tượng nhiều lần đột nhập vào nhà thờ lớn, trộm tiền trong hòm công đức.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm có Nguyễn Văn Thuận, sinh năm 2004, quê Thanh Hóa.
Trần Đức Triệu, sinh năm 2002, quê Nghệ An.
Lê Tuấn Anh, sinh năm 1995, quê Hà Nội.
Và Lương Văn Bính, sinh năm 2006, quê Thanh Hóa, để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 5 tháng 3 vừa qua,
Thuận rủ Triệu và Tuấn Anh vào nhà thờ lớn ở Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội để trộm cắp tiền trong hòm công đức.
Cả hai đồng ý và bàn nhau Triệu sẽ chở Thuận đến nhà thờ lớn để Thuận vào trong trộm cắp một mình.
Sau khi lấy được tiền thì gọi Tuấn Anh đến đón về.
Khoảng 4 giờ 30 cùng ngày, Triệu chở Thuận bằng xe máy mang theo hai đoạn dây kim loại dài 60 cm.
hai đầu bọc băng dính hai mặt để sử dụng móc tiền trong hòm công đức.
Trong lúc đang trộm cắp tài sản, Thuận bị công an phường Hàng Trống bắt quả tang, thu giữ số tiền là 2,75 triệu đồng,
Won Hàn Quốc và 2 đô la Mỹ.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận ngoài vụ việc nêu trên, còn cùng với Tuấn Anh, Bính, Triệu gây ra 4 vụ trộm cắp tài sản khác.
Với tổng giá trị tài sản khoảng 10 triệu đồng.
Tài sản trộm cắp được, các đối tượng đã chia nhau để chi tiêu cá nhân.
Theo Thiếu tá Phạm Tất Hoàng, Phó trưởng Công an phường Hàng Trống, các đối tượng trên quen.
Rồi tụ tập đi chơi và nảy sinh ý định ăn trộm tiền công đức.
Quá trình điều tra, công an phường đã huy động 7 chiến sĩ và 2 bảo vệ nhà thờ khi nhóm này vào trộm cắp tài sản vào tối ngày 5 tháng 3.
Lực lượng chức năng chia làm hai mũi, ập vào bắt 4 đối tượng.
Thông thường, khi thực hiện hành vi trộm cắp, một đối tượng ở ngoài canh gác và ba người ở trong lấy tiền.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được xử lý theo quy định.
Cận cảnh ba tên trộm đột nhập vào chùa khoáng sạch tiền công đức.
Không đi ngay mà còn nán lại đếm tiền.
Cũng tương tự như trường hợp vừa rồi, nhóm đạo trích này cũng đột nhập vào chùa rồi khoáng sạch tiền trong hòm công đức.
Điều đáng nói hơn nữa, ba tên này còn trơ trẽn đứng lại đếm số tiền mình vừa thu hoạch được, đúng là rất cẩn thận.
Vừa đột nhập vào chùa lấy sạch tiền công đức của ba nam thanh niên đang được chia sẻ trên mạng xã hội, đang gây chú ý.
Cụ thể, sự việc xảy ra vào khoảng 14 giờ ngày 22 tháng 2 tại ngôi chùa Tiên Phúc thuộc khu vực đường Thanh Bình.
Tổ dân phố 8, Hà Đông, Hà Nội.
Thời điểm này, ba tên trộm lèn vào, khoáng sạch tiền công đức. Diễn biến sự việc được camera an ninh ghi lại.
Theo đó, ba thanh niên trẻ ăn mặc sành điệu đã đột nhập vào gian thờ chính của chùa.
Trong đó một tên đứng ở cửa để theo dõi động tĩnh bên ngoài, còn hai đối tượng còn lại thì dùng vật cứng đập vỡ hai hòm công đức và lấy tiền bên trong.
Sau khi thực hiện hành vi táo tợn này, ba thanh niên đã không bỏ đi ngay mà ngồi phân loại tiền ngay giữa gian chính chùa.
Việc làm này khiến cho nhiều người bày tỏ sự bức xúc.
Theo thông tin ban đầu, cơ quan công an đã vào cuộc khoanh vùng và xác định các đối tượng trộm cắp.
Bên dưới đoạn clip, nhiều người đã để lại bình luận về hành vi phản cảm của nhóm đối tượng này.
Hết sức trơ trẽn, không sớm thì muộn, chúng bay sẽ bị quả báo mà thôi.
Các đình chùa ngày thường vắng vẻ, vậy nên chúng mới có cơ hội lộng hành như vậy, cần phải có biện pháp mạnh để răn đe nhóm đối tượng này.
Bức xúc, kẻ diện áo trắng quần tây.
Lấy trộm tiền công đức nhà chùa ở Vĩnh Phúc.
Ăn mặc bánh bao khi diện áo sơ mi trắng quần tây, thế nhưng hành động trộm cắp sau đó lại khiến cư dân mạng hết sức bức xúc.
Cụ thể liên quan đến vụ việc người đàn ông trộm tiền công đức tại chùa Vĩnh Phúc vào ngày 14 tháng 8.
Lãnh đạo Công an thành phố Vĩnh Yên cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã nhanh chóng cử người đi xác minh, làm rõ thông tin trên.
Qua xác minh, cơ quan công an xác định người đàn ông xuất hiện trong đoạn clip là Trương Thanh Nghị, sinh năm 1986.
Xã Định Trung, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào ngày 11 tháng 8, Trương Thanh Nghị đến chùa Cói, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên và lấy trộm 200.000 đồng trên bàn thờ trong chùa.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ xử lý vụ việc.
Trước đó vào ngày 12 tháng 8, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh một người đàn ông vào chùa giả vờ cúng bái rồi nhanh tay lấy trộm tiền trên bàn thờ.
Theo clip được cho là ghi lại từ camera an ninh của chùa Cói, người này ăn mặc khá bảnh bao, diện áo sơ mi trắng, quần tây.
Ngay sau khi được đăng tải, đoạn clip nhanh chóng được chia sẻ rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành vi của người đàn ông trên và đề nghị cơ quan chức năng nhanh chóng vào cuộc xử lý.
Sở dĩ các đối tượng lựa chọn đền chùa để thực hiện hành vi trộm cắp là do ở những nơi này, công tác quản lý bảo vệ chưa thực sự là nghiêm ngặt.
Nhiều đền chùa nằm ở những nơi vắng người, xa khu dân cư, tường bao quanh thấp.
Người trông coi thường nghỉ ngơi ở các gian nhà cách xa, thậm chí có nơi không có người trông coi.
Hơn nữa, các đền chùa lại là nơi dễ dàng ra vào nên các đối tượng trộm cắp có thể vào thăm dò mà không gây sự chú ý với những người xung quanh cũng như chính người quản lý tài sản.
Vậy nên, để ngăn chặn nạn trộm cắp ở đền chùa, thời gian qua, lực lượng công an các địa phương phối hợp với chính quyền cơ sở tăng cường tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn của các đối tượng trộm cắp nhằm nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức tự bảo quản tài sản của người quản lý các đền chùa và nhân dân.
Lực lượng chức năng cũng tích cực nắm bắt tình hình, thực hiện các biện pháp nghiệp vụ đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống trộm cắp tại các đền chùa.
Chủ động phối hợp điều tra bắt giữ đối tượng trộm cắp tại các đền chùa và thu hồi hiện vật bị mất.
Còn các bạn nghĩ sao về những trường hợp này? Đừng quên để lại ý kiến của mình bên dưới phần bình luận của video.